Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã tạm giữ hình sự Dư Văn Thanh sinh năm 1983.
Chú ở xã Hồng Giang, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang để điều tra về hành vi giết người.
Thanh chính là đối tượng đã sát hại vợ và đâm trọng thương bố vợ và một thẩm phán Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn tại trụ sở Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn vào sáng ngày 30 tháng 10.
Theo tài liệu của cơ quan công an, vào khoảng 10 h 10 phút ngày 30 tháng 10, Tòa án Nhân dân huyện Lục Ngạn có giải quyết vụ kiện.
Về tranh chấp hợp đồng vay tài sản giữa ông Lưu Văn Lờ là bố vợ của Thanh và con rể là Dư Văn Thanh.
Người có nghĩa vụ liên quan là vợ của Thanh.
Trong lúc tòa đang làm việc để giải quyết nợ dân sự, Dư Văn Thanh bất ngờ rút dao đâm nhiều nhát vào lưng vợ.
Khiến người vợ tử vong tại tòa. Sau đó Thanh tiếp tục đâm vào cổ khiến bố vợ bị thương nặng, một thẩm phán cũng bị thương nhẹ.
Sau khi gây án, Dư Văn Thanh đến công an huyện Lục Ngạn đầu thú.
Được biết vợ chồng Thanh đã ly thân, bước đầu lực lượng chức năng xác định Thanh từng vay của bố vợ 200 triệu đồng.
Nhưng chưa trả nên bố vợ Thanh đã kiện ra tòa và đối tượng này chuẩn bị dao từ trước nên khi phiên tòa đang diễn ra đã sử dụng để gây án.